Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương có liên quan.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Trần Đức Quận, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật khi tham gia chỉ đạo giải quyết các công việc liên quan đến dự án Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hành vi của ông Trần Đức Quận phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày 24 tháng 1, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Đức Quận về tội danh nêu trên. Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty PLC Vị Thanh, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Gia Phước, Chủ tịch Hội đồng thành viên, và Nguyễn Trí Dũng, Giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển PLC Vị Thanh. Hồ sơ vụ án thể hiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển PLC.
hành vi của ông trần đức quận phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
Đồng thời phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức phạm tội để nhân dân chủ động cảnh giác phòng ngừa, tích cực giúp đỡ lực lượng công an phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, từng bước loại bỏ tội phạm tín dụng đen. Đồng chí Thứ trưởng mong Công an thành phố Đà Nẵng phát huy kết quả đã đạt được, tiếp tục lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu. Sau nhiều ngày bám sát địa bàn tăng cường công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Sĩ Toan, trú tại thành phố Móng Cái cầm đầu. Đường dây của Toan hoạt động với số tiền lớn ở nhiều tỉnh, thành phố.
Đây là 9 đối tượng trong đường dây cá độ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố về hành vi đánh bạc.
Để hoạt động đường dây này, Toan mua một tài khoản cá độ bóng đá, cá độ thể thao cấp độ master trên trang web 3 in 1 bet. Sau đó.
Chia nhỏ tài khoản này thành các tài khoản thành viên thấp hơn để tổ chức lôi kéo những người chơi đặt cược chơi cá độ bóng đá, đánh bạc qua mạng internet.
Cũng thời gian được nghỉ hè thì cũng đi giao lưu anh em, thì cũng thích một vài trận thì có tham gia cá cược.
Cái đường link đấy là nó trên internet có tên là 3636.
68336 com.
Trên đường link ấy về và để mà cắt các tài khoản ra.
Trên danh nghĩa là bạn bè anh em là chơi rất thân thì mình cũng gọi là biết cắt ra.
Thì mình cắt ra cho các bạn cùng tham gia ra chơi.
Được Nguyễn Thanh Hậu cấp cho tài khoản để về trên không gian mạng bay một mét.
Về để đánh bạc trực tuyến trên.
Thông qua giải bóng đá.
Ngoài Anh với Đức với Ý.
Tây Ban Nha.
Khi thắng thua thì trả.
ཡིན།
Tuần thì giả được luôn, trả được tiền mặt.
Theo kết quả điều tra, lượng tiền giao dịch hàng tháng của đường dây này lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Đường dây cá độ bóng đá của Toan tập trung người chơi tại thành phố Móng Cái và huyện Hải Hà.
Từ đó phát triển các chân rết đến địa bàn các tỉnh lân cận như Hải Phòng, Hải Dương.
Tuy nhiên, do đấu tranh trên không gian mạng nên.
Để triệt phá được đường dây này, các trinh sát cũng gặp không ít khó khăn.
Vụ án mà chúng tôi vừa phá thì nó khó khăn ở cái chỗ là những đối tượng tham gia trong cái đường dây cá độ này rất là thủ đoạn rất là tinh vi và nó là tinh vi xảo quyệt. Ví dụ như là.
Đối tượng không sử dụng những cái tài khoản đứng chính tên của mình.
Và sử dụng những tài khoản đứng tên những người lạ.
Đấy, do đối tượng mua ở trên mạng.
Xuống mà để thực hiện những cái giao dịch cá độ.
Cho nên là cần những cái con đường đi mà lần theo cái số.
Tài khoản để ra những chân rết của đối tượng chúng tôi thực hiện rất là khó khăn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ bắt giữ gần 30.000 viên ma túy tổng hợp tại tỉnh Quảng Bình.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào trưa ngày 22 tháng 1 tại xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh phá án.
Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Bình.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, lực lượng biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt giữ bốn đối tượng gồm Đoàn Anh Duy, Cao Ngọc Dưỡng, chú tỉnh Quảng Bình, Trần Tý và Trương Văn Tâm, chú tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ là 29.810 viên hồng phiến, trọng lượng khoảng 3 kg cùng nhiều tăng vật khác.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tạm giữ hình sự 7 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi giết người, đối tượng Nguyễn Đinh Hoàng Tú và Nguyễn Trung Hiếu đều trú tại huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi ra quyết định khởi tố.
Trước đó, Nguyễn Đinh Hoàng Tú, Nguyễn Trung Hiếu và Huỳnh Huy Hoàng rủ nhau xuống xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà tìm người để nói chuyện mâu thuẫn trước đó.
Tại xã Sơn Hạ, thấy nhóm thanh niên đang ngồi ở trong quán trà sữa.
Nhóm Tú và Hiếu xông vào dùng tuyếp sắt và dao đánh chém, trong đó Lê Trung Trực bị Tú và Hiếu đánh chém vào đầu, được đưa vào bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi chém người đi đường vô cớ của một nhóm đối tượng.
Đáng chú ý, để che giấu hành vi phạm tội của mình thì nhóm này còn tạo hiện trường giả như mình là nạn nhân.
Vụ việc khiến cho người dân địa phương vô cùng hoang mang lo lắng về sự manh động liều lĩnh của các đối tượng.
Là đối tượng thực hiện hành vi chém 7 người đi đường, Nguyễn Minh Quý Tâm sinh năm 2003 đã bị cơ quan công an huyện Sông Mã tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Cùng tiếp tay cho hành vi này, Hà Việt Hùng sinh năm 2008.
Trú tại xã Mường Hung cũng đang bị điều tra làm rõ về hành vi này.